Người về quê ăn Tết. Hà Nội nhiều sản phụ F0 chưa tiêm vaccine chuyển nặng.
New Zealand cảnh báo đỏ sau khi phát hiện Omicron lây nhiễm trong cộng đồng.
hà nội nhiều sản phụ f chưa tiêm vaccine chuyển nặng
new zealand cảnh báo đỏ sau khi phát hiện omicron lây nhiễm trong cộng đồng
hà nội nhiều sản phụ f chưa tiêm vaccine chuyển nặng
new zealand cảnh báo đỏ sau khi phát hiện omicron lây nhiễm trong cộng đồng
hà nội nhiều sản phụ f chưa tiêm vaccine chuyển nặng
new zealand cảnh báo đỏ sau khi phát hiện omicron lây nhiễm trong cộng đồng
hà nội nhiều sản phụ f chưa tiêm vaccine chuyển nặng

hà nội nhiều sản phụ f chưa tiêm vaccine chuyển nặng

hà nội nhiều sản phụ f chưa tiêm vaccine chuyển nặng
new zealand cảnh báo đỏ sau khi phát hiện omicron lây nhiễm trong cộng đồng

hà nội nhiều sản phụ f chưa tiêm vaccine chuyển nặng
Hà Nội 108 627 ca, Đồng Nai 99 663 ca, Tây Ninh 87 131 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 4.158 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 1.804.849 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.707 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ có 3.273 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC có 675 ca, thở máy không xâm lấn có 132 ca, thở máy xâm lấn có 606 ca, điều trị ECMO có 21 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 22 tháng 1 đến 17 h 30 ngày 23 tháng 1 ghi nhận 123 ca tử vong.
Tại tp hcm có 6 ca, trong đó có 2 ca là từ các tỉnh chuyển đến, Long An 1 ca và Đồng Tháp 1 ca.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội có 16 ca.
Đồng Tháp 10 ca, Sóc Trăng 9 ca, Cần Thơ 8 ca, Tiền Giang 7 ca, Vĩnh Long 7 ca, Bình Phước 6 ca, Cà Mau 6 ca.
Hải Phòng 5 ca, Tây Ninh 5 ca, Bến Tre 5 ca, Bình Dương 4 ca, Bạc Liêu 4 ca, Ninh Bình 3 ca, Trà Vinh 3 ca, Đà Nẵng 3 ca.
Bình Thuận 3 ca, Kiên Giang 3 ca, Khánh Hòa 2 ca, Lâm Đồng 2 ca, Hải Dương, Lạng Sơn, Thái Nguyên, Hòa Bình, Quảng Nam, Gia Lai, mỗi tỉnh 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 150.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 36.719 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 ca và xếp thứ ba các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 40.

Liên quan đến những quy định cách ly làm khó người dân của nhiều địa phương.
Mới đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu cấp ủy chính quyền các địa phương phối hợp tham gia đón người dân.
Từ các nơi trở về an toàn, không ngăn sông cấm chợ.
Cùng chung tay chăm lo để mọi người đều có cái Tết ấm no hạnh phúc.
Bù đắp lại những khó khăn mất mát do dịch bệnh.
Sáng nay ngày 23 tháng 1 tại thành phố Cần Thơ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đi thăm chúc Tết.
Tặng quà các mẹ Việt Nam anh hùng, cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Và các gia đình chính sách, hộ nghèo, đoàn viên công đoàn, công nhân lao động nghèo.
Bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, nạn nhân chất độc màu da cam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu cấp ủy chính quyền các địa phương phối hợp tham gia đón người dân.
Từ các nơi trở về an toàn, không ngăn sông cấm chợ, cùng chung tay chăm lo.
Để mọi người đều đón một cái Tết ấm no hạnh phúc, bù đắp lại những khó khăn mất mát do dịch bệnh.
Tại hội trường Thành ủy Cần Thơ, Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn công tác đã chúc Tết.
Tặng 500 xuất quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo, đoàn viên công đoàn, công nhân.
Lao động nghèo bị ảnh hưởng nặng bởi dịch Covid-19, nạn nhân chất độc da cam.
Chia sẻ với đồng bào, đồng chí Thủ tướng cho biết chúng ta vừa đi qua năm 2020.
Với rất nhiều khó khăn, vừa thực hiện nhiệm vụ đột xuất bất ngờ là phòng chống dịch.
Vừa tổ chức rất thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ năm 2021 đến năm 2026.
Kiện toàn các chức danh lãnh đạo trong bộ máy nhà nước.
Tình hình năm 2022 còn nhiều khó khăn, phức tạp, có những thuận lợi, cơ hội.
Nhưng khó khăn thách thức nhiều hơn.
Dịch Covid 19 có thể phức tạp, nguy hiểm.
Hơn sự xuất hiện của các biến chủng mới.
Thủ tướng mong muốn nhân dân tiếp tục thực hiện nghiêm túc hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là công thức 5K cộng vaccine cộng thuốc cộng công nghệ.
Cộng đề cao ý thức người dân và thực hiện biện pháp khác.
Thủ tướng nhấn mạnh trước hết trên hết là chăm lo sức khỏe tính mạng người dân.
Thủ tướng yêu cầu cấp ủy chính quyền, hệ thống chính trị các cấp.
Phải vào cuộc để thực hiện mục tiêu tiêm chủng đã đề ra.
Thực hiện chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm hai nghìn hai mươi.
Theo tinh thần đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng người.
Bảo đảm an toàn khoa học hiệu quả theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong quý i năm 2022 phải hoàn thành việc tiêm mũi ba cho người từ 18 tuổi.
Trong đó ưu tiên cho người cao tuổi, người có bệnh nền, lực lượng tuyến đầu.
Công nhân lao động trong các khu công nghiệp v v và nghiên cứu tổ chức tiêm mũi 4.
Trong tháng 1 hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho các cháu từ 12 đến 17 tuổi.
Trên cơ sở đó tự tin mở cửa an toàn.
Khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Trong dịp Tết, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục chăm lo tốt hơn cho người dân.
Đảng, nhà nước cùng cả hệ thống chính trị các cấp các ngành.
Người dân doanh nghiệp quan tâm, chia sẻ, chung tay chăm lo.
Người có công với cách mạng, đối tượng chính sách, công nhân lao động.
Hộ còn khó khăn để mọi người đều có một cái Tết ấm no hạnh phúc.
Đây là trách nhiệm và là đạo lý nhân văn của dân tộc ta.
Thủ tướng ân cần thăm hỏi sức khỏe, đời sống của các mẹ cùng gia đình.
Chúc các mẹ và gia đình đón một năm mới sức khỏe, an lành, hạnh phúc và thành công.
Tiếp tục gương mẫu thực hiện và vận động bà con nhân dân.
Thực hiện tốt các chủ trương chính sách, pháp luật của Đảng và nhà nước.
Thủ tướng mong muốn các mẹ và gia đình tiếp tục vận động bà con nhân dân.
Tích cực tiêm vaccine để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Thủ tướng đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương tiếp tục quan tâm hơn nữa.
Tới đời sống vật chất và tinh thần của các gia đình chính sách.
Nhất là trong dịp năm mới.
Tết đến xuân về.
Chỉ còn hơn một tuần nữa là kỳ nghỉ Tết Nguyên đán năm 2022 bắt đầu.
Vào thời điểm này, sân bay Tân Sơn Nhất đang đón hàng ngàn lượt khách về quê.
Sân bay Tân Sơn Nhất đang nhộn nhịp trở lại sau khi thành phố Hồ Chí Minh là vùng xanh.
Và Chính phủ, Bộ Y tế đề nghị các địa phương không cách ly người dân về quê đón Tết.
Tại khu vực làm thủ tục của Vietnam Airlines, Vietjet, Bamboo, Vietravel.
Airlines, Pacific Airlines, nhân viên các hãng liên tục hướng dẫn hành khách.
Vào quầy khai báo y tế và xếp hàng.
Hành khách chấp hành khá tốt các quy định về phòng dịch.
Không có cảnh chen lấn như những năm trước.
Thông thường những năm trước, dịp cao điểm Tết sẽ bắt đầu từ khoảng ngày 25 tháng Chạp.
Tuy nhiên, năm nay do ảnh hưởng của dịch, một số địa phương quy định người dân về quê.
Phải cách ly tại nhà nên nhiều người đặt vé sớm từ khoảng ngày 20 tháng Chạp.
Hoặc chưa vội đặt vé vì chờ diễn biến dịch bệnh.
Đến thời điểm hiện tại, tp hcm đã trở thành vùng xanh.
Và mới đây, Thủ tướng Chính phủ và Bộ Y tế đều đề nghị không cách ly.
Người dân về quê ăn Tết nên nhiều người quyết định mua vé giờ chót.
Tại khu vực nhà ga, loa phát thanh của cảng hàng không Tân Sơn Nhất.
Cũng thường xuyên thông tin cho hành khách về việc.
Theo quy định mới nhất của Bộ Y tế, chỉ yêu cầu xét nghiệm SARS cov hai.
Đối với hành khách xuất phát khi lưu trú, cư trú trước chuyến bay.
Tại địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng cách ly y tế phong tỏa.
Hoặc hành khách trên chuyến bay xuất phát từ địa bàn.
Có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng phong tỏa.
Những hành khách này cần có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Theo phương pháp RT PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị.
Trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm.
Đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Đối với thành viên phi hành đoàn, hủy quy định phải xét nghiệm SARS cov hai.
Định kỳ 7 ngày một lần.
Thưa quý vị và các bạn, với sự điều chỉnh kịp thời các quy định.
Về cách ly của người dân, hy vọng rằng mọi người sẽ có một cái Tết.
Ấm áp và an toàn bên gia đình và người dân.
Cũng tại tp hcm, để phụ huynh ổn định làm việc và an tâm đưa con đến trường.
Sau Tết Nguyên Đán, các trường học ở tp hcm sẽ mở bán trú trở lại.
Kết thúc kỳ nghỉ Tết Nguyên đáng từ ngày 7 tháng 2.
Học sinh lớp 7 đến lớp 12 của tp hcm trở lại học tập bình thường.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đề xuất sau Tết Nguyên đán.
Cụ thể là từ ngày 14 tháng 2, học sinh các khối lớp còn lại.
Sẽ đi học trực tiếp kể cả trẻ mầm non.
Cụ thể sau Tết tùy theo cấp độ dịch của từng quận.
Huyện học sinh tiểu học sẽ đến trường học trực tiếp với thời lượng khác nhau.
Với trẻ mầm non, tp hcm ưu tiên đón trẻ từ 3 đến 6 tuổi đến trường trước.
Dần dần mở rộng cho các độ tuổi khác nhau.
Ông Dương Trí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho rằng.
Việc học sinh tất cả các bậc học trở lại trường là hợp lý trong tình hình mới.
Thời gian qua, một số trường học đã thận trọng ưu tiên tổ chức bán trú trước.
Cho một số khối lớp.
Đây là điều rất cần thiết để phụ huynh an tâm đưa con em đến trường.
Ông Dũng cho biết, tuần sau Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp Sở Y tế.
Tập huấn cho các sở giáo dục về công tác tổ chức bán trú, nội trú.
Căng tin, bếp ăn để sau Tết các trường có thể thực hiện.
Thầy Trương Quốc Hân, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Đức Trí, quận 1 cho hay.
Nếu tới đây học sinh khối 6 đi học lại, trường sẽ ưu tiên tổ chức bán trú.
Cho học sinh khối 6 và 9 do đây là hai khối lớp đặc thù.
Toàn trường có tổng số.
Học sinh khi tất cả khối lớp trở lại, trường sẽ sắp xếp dạy và học lịch khối.
Ví dụ, buổi sáng khối lớp 7, 9 đi học, chiều là khối 6, 8 nhằm đảm bảo giãn cách học sinh trong trường.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng buồn tại Hà Nội, khi nhiều trường hợp sản phụ.
Chưa tiêm vaccine covid mười chín đã chuyển biến nặng sau khi nhập viện phải kết thúc thai kỳ sớm.
Bệnh viện Sản phụ Hà Nội cơ sở Cảm Hội hiện là đơn vị thu dung điều trị các sản phụ f.
Trên địa bàn thủ đô.
Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đang điều trị cho hơn 100 sản phụ f.
Trước tình hình dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp và lây lan nhanh trong cộng đồng.
Số lượng thai phụ mắc covid mười chín nhập viện ngày càng tăng cao.
Ngày 16 tháng 1, cơ sở này đã tăng số lượng giường lên 140 để đáp ứng kịp thời chăm sóc.
Và điều trị các bệnh nhân f.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Thu Hà, Phó Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Tỷ lệ sản phụ F không tiêm vaccine covid mười chín mà cơ sở này tiếp nhận.
Chiếm đến 70.
Đáng chú ý, phần lớn các sản phụ chuyển nặng phải kết thúc thai kỳ sớm.
Là trường hợp chưa tiêm vaccine covid mười chín hoặc tiêm chưa đủ liều.
Đáng chú ý, trong những ngày qua, đơn vị đã tiếp nhận và điều trị một số thai phụ.
Mắc covid mười chín chuyển nặng do tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Sau khi test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Nơi điều trị cho các f nặng nhất, đa phần các bệnh nhân trẻ tuổi.
Là các sản phụ chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Theo bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đa phần các trường hợp sản phụ mắc Covid-19 mà khoa hồi sức tích cực tiếp nhận.
Tiến triển nặng từ khoảng ngày thứ bảy, đặc biệt các bệnh nhân diễn biến nặng nhanh.
Theo Bệnh viện Phụ sản Hà Nội, so với người bình thường.
Hệ thống miễn dịch của phụ nữ mang thai dễ bị tổn thương hơn nếu nhiễm phải virus đường hô hấp.
Phụ nữ mang thai mắc Covid-19 dễ chuyển biến nặng hơn so với phụ nữ không mang thai.
Tăng nguy cơ cao phải thở máy, dùng kháng sinh liều cao, thai nhi có nguy cơ bị sinh non.
Nguy cơ lây nhiễm v v, thậm chí có thể đe dọa đến tính mạng.
Trước thực tế này, các bác sĩ khuyến cáo các sản phụ đáp ứng đủ điều kiện tiêm vaccine.
Cần tiếp cận tiêm vaccine sớm nhất có thể theo khuyến cáo của nhân viên y tế.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy cũng giống như thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Mới đây, thành phố Hải Phòng đã quyết định sẽ không tổ chức bắn pháo hoa và tạm dừng các lễ hội.
Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 nhằm đảm bảo thực hiện các công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ngày 23 tháng 1, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng cho biết.
Địa phương sẽ không tổ chức bắn pháo hoa đêm giao thừa Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 như dự kiến trước đó.
Theo lãnh đạo thành phố Hải Phòng, gần đây tình hình dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát tốt.
Số ca dương tính tại địa phương giảm.
Toàn thành phố chuyển cấp độ dịch từ vùng nguy cơ cao, vùng cam sang vùng nguy cơ, vùng vàng.
Tuy nhiên, tại địa phương đã xuất hiện một số ca dương tính SARS-CoV-2 biến chủng Omicron.
Đồng thời, chính phủ cũng có hướng dẫn các địa phương về việc tổ chức các hoạt động văn hóa lễ hội dịp Tết.
Căn cứ tình hình dịch bệnh thực tế.
Do đó, thành phố quyết định không tổ chức bắn pháo hoa dịp Tết để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Còn đại diện Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Hải Phòng cho biết.
Trước đó, địa phương dự kiến bắn pháo hoa tại ba địa điểm gồm nhà hát lớn.
Khu công nghiệp V ship huyện Thủy Nguyên và huyện Vĩnh Bảo.
Sau đó, thành phố dự kiến sẽ chỉ bắn pháo hoa tại một điểm và không tập trung đông người.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ ban hành chỉ thị 35 về việc tăng cường các biện pháp đảm bảo đón Tết Nguyên đán.
Nhâm Dần năm 2022 vui tươi, lành mạnh, tiết kiệm.
Trong đó giao Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì, hướng dẫn các địa phương tạm dừng tổ chức.
Các lễ hội bắn pháo hoa trong dịp Tết nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Sở đã trình và thành phố Hải Phòng đã quyết định dừng tổ chức bắn pháo hoa và các loại hình lễ hội dịp Tết.
Nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch, lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Hải Phòng cho biết.
Chính phủ New Zealand ngày 23 tháng 1 thông báo nước này sẽ thắt chặt các quy định về bắt buộc đeo khẩu trang.
và hạn chế tụ tập bắt đầu từ giờ đêm nay sau khi phát hiện 9 ca lây nhiễm covid mười chín trong cộng đồng.
Đều mắc biến thể mới Omicron.
Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern cho biết đã có lây nhiễm cộng đồng từ đảo Bắc đến đảo Nam của nước này.
Theo đó, 9 người trong cùng một gia đình đi máy bay trở về thành phố Nelson ở đảo Nam sau khi dự một đám cưới.
Ở Auckland, thành phố đông dân nhất nước ở đảo Bắc, cùng một tiếp viên hàng không đã có kết quả xét nghiệm dương tính.
Với virus SARS-CoV-2.
Trong bối cảnh lo ngại lây nhiễm lan rộng, New Zealand sẽ chuyển sang trạng thái cảnh báo đỏ phòng dịch COVID-19.
Với việc thắt chặt yêu cầu bắt buộc đeo khẩu trang, các cơ sở phục vụ khách trong nhà như quán bar, nhà hàng.
Và các sự kiện bao gồm đám cưới sẽ giới hạn ở mức 100 người, thậm chí giảm xuống còn 25 người nếu các địa điểm trên.
Không áp dụng kiểm tra chứng nhận đã tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Với việc áp đặt những hạn chế mới nhằm làm chậm đà lây của biến thể Omicron, Thủ tướng Ireland cũng thông báo.
Hủy đám cưới của mình với người dẫn chương trình nổi tiếng Clare Crawford.
Nữ thủ tướng cũng cho biết thêm, trẻ em từ lớp 4 trở lên sẽ phải đeo khẩu trang trong lớp học khi năm học mới bắt đầu.
New Zealand đã đóng cửa biên giới với khách quốc tế kể từ tháng 3 năm 2020.
Chính phủ nước này cũng đã lùi kế hoạch mở cửa trở lại theo từng giai đoạn, dự kiến bắt đầu từ giữa tháng 1 đến tháng 2 năm nay.
Do lo ngại về khả năng bùng phát dịch bệnh do biến thể Omicron như ở nước láng giềng Australia.
Trong khi đó, Australia ghi nhận 57.522 ca mắc COVID-19 mới.
Trong 24 giờ qua. Riêng New South Wales, bang đông dân nhất nước, đã phát hiện tới 20.148 ca bệnh mới trong ngày.
Tuy nhiên, giới chức bang này cho biết biến thể Omicron sẽ không làm trì hoãn kế hoạch cho học sinh trở lại lớp học.
Khi năm học mới chỉ còn hơn một tuần nữa là bắt đầu.
Trước đó một ngày, bang Tây Australia đã hủy kế hoạch mở cửa trở lại, dự kiến vào ngày 5 tháng 2 với lý do rủi ro cao.
Do sự gia tăng các ca mắc mới ở nhiều bang miền Đông.
Ngoại trừ bang này.
Tất cả các bang và vùng lãnh thổ của Australia đã mở cửa trở lại theo chính sách sống chung với COVID-19.
Bất chấp số ca bệnh tăng kỷ lục.
Tình hình Covid-19 ở Hàn Quốc cũng không mấy khả quan khi số ca mắc mới ghi nhận theo ngày tại quốc gia.
Đã tăng lên mức hơn 6.000 ca lần đầu tiên sau 27 ngày, trong bối cảnh có nhiều quan ngại dịch bệnh.
Sẽ bùng phát mạnh trước kỳ nghỉ Tết Nguyên đán do sự lây lan của biến thể Omicron.
Trong 24 giờ qua, số ca mắc COVID-19 mới tại Hàn Quốc.
Đã tăng vọt lên hơn 7.600 ca, gần bằng mức kỷ lục của tháng 12 năm ngoái.
Diễn biến này khiến các cơ quan y tế Hàn Quốc phải đặt trong tình trạng cảnh giác cao.
Theo thông báo ngày 20 tháng 1 của Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc.
KDCA, Hàn Quốc ghi nhận thêm 28 trường hợp tử vong do COVID-19.
Nâng tổng số người không qua khỏi đại dịch ở nước này lên 6.480 trường hợp.
Tỷ lệ tử vong do Covid-19 ở Hàn Quốc hiện là
Các cơ quan y tế của nước này đang trong tình trạng cảnh giác cao.
Đề phòng nguy cơ lây nhiễm gia tăng đột biến.
Trong bối cảnh nhiều người dân về đoàn tụ gia đình trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đáng.
Ngày 20 tháng 1 cũng là dấu mốc tròn 2 năm kể từ khi Hàn Quốc thông báo phát hiện.
Trường hợp đầu tiên mắc covid mười chín.
Tổng thống Moon Jae-in ngày 20 tháng 1 đã chỉ đạo chính phủ áp dụng tất cả các biện pháp.
Chống dịch có thể để ngăn chặn sự lây lan của Omicron.
Biến thể chủ đạo gây bệnh COVID-19 tại Hàn Quốc hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy tính đến hiện tại.
Omicron đã lan rộng và để lại hậu quả nặng nề cho nhiều quốc gia trên thế giới.
Tại Việt Nam đã bắt đầu xuất hiện những ca Omicron trong cộng đồng.
Vì thế khả năng bùng dịch là rất lớn.
Người dân cần nâng cao ý thức để tránh những điều tồi tệ có thể xảy ra.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.